Hưởng ứng Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 2018, Liên hiệp UNESCO Việt Nam, Trung tâm UNESCO Phát triển Văn hóa và Thể thao.
Đã tổ chức chương trình văn hóa nghệ thuật Ngày hội Di sản Văn hóa Việt Nam lần thứ nhất tại Hoàng thành Thăng Long, Hà Nội.
Trong 2 ngày từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 11.
Ngày hội Di sản Văn hóa Việt Nam lần thứ nhất được tổ chức tại Hoàng thành Thăng Long là sự kiện văn hóa du lịch quan trọng.
Nhằm giới thiệu, quảng bá, tôn vinh giá trị các di sản văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Đặc biệt là di sản văn hóa Việt Nam đã được UNESCO công nhận.
Đây cũng là hoạt động xã hội sâu rộng nhằm tăng cường nhận thức, trách nhiệm của cộng đồng.
Trong bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc, đồng thời quảng bá tiềm năng văn hóa, thương mại và du lịch.
Liên kết phát triển du lịch di sản bền vững giữa các vùng miền, tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Trong công tác quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc.
chương trình được mở cửa miễn phí trong hai ngày hai mươi ba và hai mươi bốn tháng mười một